Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuỗi các sự kiện tháng hành động vì hợp tác xã năm 2022.
Tối ngày 11 tháng 4, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức lễ tôn vinh hợp tác xã tiêu biểu.
Và trao giải Ngôi sao hợp tác xã lần thứ nhất năm 2024.
Đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về kinh tế tập thể đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Ban tổ chức đã tôn vinh 128 hợp tác xã tiêu biểu được đề cử từ trên 31.000 hợp tác xã của cả nước.
Trong đó bình chọn 100 hợp tác xã của 57 tỉnh, thành phố trong cả nước được nhận giải ngôi sao hợp tác xã.
Đây đều là những hạt nhân, nòng cốt đi đầu trong thực hiện hiệu quả các phong trào phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã trên cả nước.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái chúc mừng những thành tích khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã đã đạt được thời gian qua.
Đề nghị các bộ ban ngành tập trung nguồn lực cho phát triển kinh tế tập thể.
Ban hành kịp thời, đầy đủ các chính sách hỗ trợ phát triển hợp tác xã theo luật hợp tác xã năm 2023.
Đối với các hợp tác xã đạt giải ngôi sao hợp tác xã năm 2024, cần tiếp tục đi đầu trong liên kết sản xuất kinh doanh.
Xây dựng, phát triển thương hiệu sản phẩm, nâng cao sức cạnh tranh trên thị trường trong nước và thế giới.
Chính phủ sẽ tiếp tục đồng hành cùng các tổ chức kinh tế tập thể, hợp tác xã trên cơ sở chỉ đạo xây dựng.
Hoàn thiện cơ chế, chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi để khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã phát triển nhanh và bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm tăng cường công tác quản lý lĩnh vực thủy sản, khắc phục tình trạng chống đánh bắt bất hợp pháp.
Theo khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC, vào chiều ngày 11 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức hội nghị triển khai các điểm mới theo nghị định sửa đổi các nghị định về thi hành luật thủy sản và xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản.
Một trong những điểm sửa đổi mới quan trọng về thi hành luật thủy sản là đơn giản hóa một số thủ tục hành chính liên quan đến bảo tồn và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Đăng ký nuôi trồng thủy sản lồng bè, đối tượng thủy sản nuôi chủ lực, bổ sung quy định kiểm soát tàu nước ngoài khai thác, vận chuyển, chuyển tải thủy sản.
Sản phẩm thủy sản có nguồn gốc từ khai thác cập cảng Việt Nam và từ tàu container nhập khẩu vào Việt Nam.
Nghị định mới cũng bổ sung quy định về quản lý hệ thống giám sát tàu cá, tăng thời gian xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản từ 1 năm lên 2 năm.
Vi phạm hành chính nhiều lần hoặc tái phạm trong lĩnh vực thủy sản được coi là tình tiết tăng nặng trong xử phạt vi phạm hành chính.
Bổ sung xử phạt đối với chủ tàu cá, quy định rõ ranh giới vùng biển được phép khai thác thủy sản, quy định về bảo vệ nguồn lợi thủy sản, quy định về nuôi trồng và khai thác thủy sản.
Để chuẩn bị tốt nhất cho gỡ thẻ vàng đối với thủy sản Việt Nam, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan đề nghị các bộ ngành và địa phương.
Cũng như các cơ quan chuyên môn của bộ trên dưới phải đồng lòng, quyết liệt hành động chống khai thác IUU, đáp ứng tốt nhất các khuyến nghị của EC.
Thời điểm này, các hợp tác xã nông nghiệp cùng nông dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương huy động máy móc, nhân lực thu hoạch lúa vụ đông xuân 2023-2024.
Đây được xem là vụ lúa được mùa với năng suất cao, chất lượng bảo đảm nên nông dân rất phấn khởi.
Vụ đông xuân 2023-2024, nông dân toàn thành phố Đà Nẵng tập trung sản xuất.
Với tổng diện tích lúa gần 2.500 ha, trong đó huyện Hòa Vang chiếm nhiều nhất với 2.290 ha.
Qua đánh giá ban đầu, ngay từ đợt lúa đầu tiên, năng suất trung bình đạt khoảng 72 tạ mỗi hecta.
Dự kiến, năng suất cả vụ sẽ đạt khoảng 70 tạ mỗi hecta.
Năm nay, lúa được mùa, năng suất cao hơn gần 5 tạ mỗi hecta so với năm trước.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Hòa Vang, đến nay, nông dân toàn huyện đã thu hoạch được hơn 425 ha, đạt khoảng 18%.
Ngành nông nghiệp huyện cũng yêu cầu.
Các địa phương khẩn trương hoàn tất công tác thu hoạch, kịp thời phơi lúa, giải phóng đất, từ đó xuống giống vụ hè thu để kết thúc vụ sớm, tránh các rủi ro do mưa lũ cuối vụ.
Ngày 11 tháng 4 tại Hà Nội, đại diện lãnh đạo 13 tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã tổ chức hội nghị xúc tiến quảng bá du lịch đồng bằng sông Cửu Long và Kiên Giang.
Hoạt động này là một trong những nỗ lực phát triển du lịch nhanh và bền vững của đồng bằng sông Cửu Long trong giai đoạn mới.
Nằm trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội năm 2024 và hướng đến thu hút du lịch nội địa quốc tế vào các dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Hội nghị xúc tiến quảng bá du lịch đồng bằng sông Cửu Long và tỉnh Kiên Giang là một trong những hoạt động cụ thể nhằm phục hồi nhanh bền vững ngành du lịch của các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi kinh nghiệm trong công tác quản lý nhà nước, xúc tiến quảng bá du lịch.
Tiếp tục liên kết phát triển các sản phẩm du lịch theo hướng chuyên nghiệp hóa và tiếp cận chuỗi giá trị cung ứng dịch vụ du lịch.
Từ số lượng sang chất lượng, có trọng tâm trọng điểm, nâng cao hiệu quả và tính chuyên nghiệp, xây dựng hình ảnh điểm đến du lịch đồng bằng sông Cửu Long hiện đại, đẳng cấp, chất lượng, thân thiện và an toàn.
Đồng bằng sông Cửu Long đóng một vai trò đặc biệt quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Với nguồn tài nguyên khá đa dạng và phong phú và nhiều tiềm năng nổi trội về cảnh quan thiên nhiên, di sản văn hóa lịch sử, cho phép phát triển kinh tế tổng hợp với nhiều ngành chủ lực, đặc biệt là phát triển du lịch.
Thưa quý vị, năm 2024, tỉnh Kiên Giang đặt mục tiêu đầu tư công đạt trên 10.000 tỷ đồng, tăng hơn 4.386 tỷ đồng so với năm 2023.
Địa phương đang phấn đấu giải ngân vốn trong quý 2.
Đạt từ 35% trở lên.
Năm 2024 là năm thứ tư, tỉnh Kiên Giang thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Đây cũng là năm có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc tạo sự bứt phá và chuyển biến tích cực trong thực hiện các mục tiêu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Tuy nhiên, giải ngân vốn đầu tư công năm.
2024 dự kiến còn gặp nhiều khó khăn hơn năm 2023.
Tổng số vốn được giao hơn 10.026 tỷ đồng, cao hơn 4.386 tỷ đồng so với kế hoạch được giao.
Trong đó, vốn chương trình mục tiêu quốc gia, tỉnh đã giao 100% kế hoạch vốn và vốn chương trình phục hồi kinh tế xã hội đang trình điều chỉnh chủ trương đầu tư, điều chỉnh thời gian thực hiện dự án đến hết năm 2025.
Đến nay, giá trị giải ngân vốn đầu tư công đạt hơn 612 tỷ đồng, đạt.